Kính chào quý vị và các bạn. Mở đầu bản tin 113 online trưa nay là thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19. Bộ Y tế cho biết là sáng nay nước ta ghi nhận thêm 425 ca mắc COVID-19 mới, trong đó 2 ca nhập cảnh được cách ly ngay.

Tại quận Bắc Từ Liêm và 2 ca tại huyện Đông Anh. Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội thì hai trong số 3 ca mắc đã tiếp xúc với F0 tại thành phố Hồ Chí Minh. Còn theo thông tin mới nhất mà chúng tôi nhận được thì Hà Nội lại vừa tiếp tục ghi nhận thêm hai trường hợp dương tính mới với virus SARS-CoV-2 là bảo vệ tại khu công nghiệp Bắc Thăng Long thuộc chùm ca bệnh liên quan đến tỉnh Bắc Giang. Bộ Y tế cũng cho biết theo thông tin từ phía Nhật Bản thì sáng nay lô vaccine phòng COVID-19 AstraZeneca thứ ba gồm khoảng 600.000 liều do chính phủ và nhân dân Nhật Bản viện trợ không hoàn lại cho Việt Nam sẽ về đến sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất, thành phố Hồ Chí Minh.
Khoa nội tiết Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai đã được phong tỏa tạm thời do có một nữ bác sĩ trong khoa mắc COVID-19. Hiện 117 y bác sĩ, người bệnh và thân nhân liên quan đã được cách ly.
Trường hợp nữ bác sĩ tại khoa nội tiết Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai được phát hiện dương tính với virus SARS-CoV-2 qua xét nghiệm sàng lọc định kỳ cho gần 1.500 cán bộ y bác sĩ, nhân viên tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai.
Hiện ngành chức năng đã phong tỏa tạm thời khoa nội tiết, cách ly tại khoa 45 bệnh nhân, 44 người thân bệnh nhân và 28 cán bộ y tế có liên quan. Hôm nay bệnh viện sẽ tiến hành xét nghiệm cho tất cả bệnh nhân và người nhà tại khoa nội tiết.
Như vậy, tính từ đầu đợt dịch lần thứ tư đến nay thì toàn tỉnh Đồng Nai ghi nhận 128 ca dương tính với virus SARS-CoV-2, trong đó có một trường hợp đã tử vong.
Kể từ 0 giờ ngày hôm nay, thành phố Hồ Chí Minh chính thức áp dụng chỉ thị số 16 của Thủ tướng Chính phủ nhằm ngăn chặn dịch bệnh COVID-19.
Theo đó, thành phố Hồ Chí Minh đã đồng loạt lập chốt ở tất cả các tuyến liên thông với các tỉnh thành lân cận để kiểm soát người và phương tiện ra vào thành phố.
Tại mỗi chốt sẽ có.
Tổ công tác liên ngành là các đại diện của các đơn vị cảnh sát giao thông, cảnh sát cơ động, công an phường, quản lý thị trường, an toàn thực phẩm, kiểm soát quân sự, thanh tra giao thông và lực lượng y tế.
Đúng giờ ngày chín tháng 7, tổ công tác bước vào thực hiện nhiệm vụ.
Quá trình làm việc sẽ tiến hành dừng các phương tiện và kiểm tra giấy tờ tùy thân.
Đặc biệt, các lái xe phải có giấy chứng nhận xét nghiệm COVID-19 có kết quả âm tính mới được phép lưu thông vào thành phố.
Do tính chất phức tạp của chủng Delta có thể lây nhiễm cao hơn biến thể Alpha từ 40 đến 60%, nên giấy xét nghiệm chỉ có hiệu lực trong vòng 72 tiếng.
Quá thời gian này, lái xe thực hiện quét mã QR code để khai báo y tế. Trường hợp quá hạn một ngày sẽ buộc phải quay đầu xe.
Chúng tí là phân luồng đối với ô tô có giấy mã vạch được phép vào thì chúng ta không cần phải kiểm tra nữa mà tạo điều kiện cho người dân được phép đi vào. Còn những trường hợp nào mà không có giấy, không đủ điều kiện thì chúng ta yêu cầu là người dân hướng dẫn quay đầu, không được đi vào khu vực thành phố.
Hoạt động kiểm tra, kiểm soát phương tiện tại chốt cao tốc tp hcm Long Thành Dầu Giây cũng được lực lượng chức năng tại đây thực hiện một cách chủ động.
Qua đó đảm bảo được công tác phòng chống dịch cũng như an ninh trật tự.
Trong khoảng 2 giờ đồng hồ, đã có hơn chục xe tải buộc phải quay đầu vì không đủ điều kiện để được phép vào thành phố. Đáng nói.
Có một trường hợp xe du lịch biển kiểm soát Đà Nẵng chở người có hộ chiếu Trung Quốc đã bị phát hiện và cho quay đầu xe.
Tại cuộc họp chiều qua, đại diện Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ, Đường sắt, Công an tp Hcm cho biết.
Ngoài công tác quyết liệt, nghiêm túc tại các chốt cửa ngõ thì đơn vị sẽ thường xuyên tổ chức tuần tra, nếu phát hiện người dân ra đường không trong trường hợp cần thiết sẽ lập biên bản xử phạt.
Tăng cường công tác xử phạt vi phạm hành chính đối với các trường hợp người dân.

Thành phố Hồ Chí Minh đang phải tập trung toàn bộ lực lượng cho đợt dịch thứ tư này.
Đây cũng là đợt dịch có số ca.
Nhiễm kéo dài cao gấp nhiều lần cả ba đợt trước cộng lại.
Dịch cũng đã khiến mọi người dân thành phố gặp nhiều khó khăn.
Cùng với quyết tâm của chính quyền, người dân cũng kỳ vọng đợt giãn cách này sẽ giúp thành phố đẩy lùi được dịch bệnh.
Để làm việc và kinh doanh sớm được ổn định trở lại, giúp người dân có thu nhập ổn định cuộc sống.
Trong những ngày này, khi thành phố Hồ Chí Minh đang căng thẳng chống dịch COVID-19.
Lực lượng công an cùng với lực lượng y tế là tuyến đầu ngày đêm căng mình tại các điểm nóng.
Blue xanh là hình ảnh của những bác sĩ khoác trên mình màu áo xanh công an nhân dân.
Những y bác sĩ của Bệnh viện 30 Tháng 4 đang ngày đêm không quản ngại khó khăn.
Điều trị cho những cán bộ chiến sĩ và cả những phạm nhân dương tính với virus SARS-CoV-2 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Là đơn vị y tế tuyến đầu của lực lượng công an ở phía Nam.
Ngay từ khi dịch Covid-19 bùng phát lần thứ tư ở thành phố Hồ Chí Minh.
Bệnh viện 30 Tháng 4 đã nhận được sự chỉ đạo của lãnh đạo Bộ Công an.
Triển khai các hoạt động tập huấn chuyên môn chống dịch cho các y bác sĩ toàn bệnh viện.
Chuẩn bị phương tiện máy móc, sẵn sàng kịch bản để ứng phó và lên đường khi được lệnh.
Trước khi vào dịch bùng phát lần thứ tư thì bệnh viện 30 tháng 4 đã có một đợt tập huấn cho toàn bộ nhân viên y tế của bệnh viện.
Chuẩn bị sẵn sàng tư thế đợt dịch bùng phát.
Sự chuẩn bị kỹ càng của chúng tôi cho nên chúng tôi không bị bất ngờ.
Cho nên khi dịch xảy ra, chúng tôi đã sẵn sàng có những cái phương án để điều trị.
Trước khi được sự tăng cường của lực lượng y tế ngoài Bộ Công an.
Thì chúng tôi đã triển khai gần 100 cán bộ chiến sĩ là nhân viên y tế xuống cơ sở để điều trị cho bệnh nhân.
Khi tp hcm phát hiện thêm một số ca mắc Covid 19 ở trại giam Chí Hòa.
Trong đó nhiều ca là phạm nhân.
Họ được chuyển đến bệnh viện dã chiến điều trị Covid-19 dành riêng cho phạm nhân tại huyện Củ Chi, thành phố Hồ Chí Minh.
Trong bối cảnh các đơn vị y tế lớn của thành phố tập trung vào điều trị SARS-CoV-2 cho người dân.
Bệnh viện 30 Tháng 4 là lực lượng nòng cốt để thực hiện công tác chăm sóc sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ và phạm nhân đang mắc Covid-19.
Ngay lập tức, Bệnh viện 30 tháng 4 cử lực lượng y tế triển khai khu điều trị SARS-CoV-2 cho phạm nhân.
Theo các quy chuẩn phòng chống dịch của Bộ Y tế, đồng thời vẫn đảm bảo quyền được khám và điều trị bệnh cho phạm nhân.
Phạm nhân là một đối tượng đặc biệt, không như những người mắc bệnh khác.
Cho nên ưu tiên hàng đầu là việc không đưa dịch vào trong các trại.
Cho nên việc công tác chuẩn bị cũng như tập huấn cũng như là kiểm soát lây lan dịch bệnh.
Là được đưa ra một cách rất kỹ càng.
Chúng tôi đã cùng với các trại đã có những cái phương án, và nếu như phương án nó mà ở các trại mà có thể xảy ra.
Thì chúng tôi cũng có cái phương án là đưa cán bộ chiến sĩ xuống, nhân viên y tế xuống tận các trại.
Để thăm khám và điều trị cho các phạm nhân.
Và những trường hợp nặng thì chuyển về bệnh viện 30 tháng 4 điều trị.
Với tinh thần lương y như từ mẫu, 100 cán bộ y bác sĩ bệnh viện 30 tháng 4.
Khu điều trị Covid-19 đặc biệt này với phương châm hết dịch mới trở về.
Dù mỗi ngày làm việc với cường độ cao, túc trực 24 trên 24 giờ.
Trong môi trường có nguy cơ lây nhiễm để điều trị cho phạm nhân.
Nhưng không phải vì thế mà họ chùn bước.
Các y bác sĩ được ban giám đốc quan tâm đặc biệt, thường xuyên trao đổi về chuyên môn.
Và hỗ trợ về điều kiện sinh hoạt sao cho người thầy thuốc áo xanh.
Khi ra chiến trường luôn mang tâm thế có chuyên môn tốt nhất và hậu phương vững chắc nhất.
Chúng tôi được cử lên bệnh viện T30 để điều trị cho các phạm nhân.
Nhưng với tinh thần là chống dịch như chống giặc, chúng tôi sẵn sàng xả thân.
Lương tâm người thầy thuốc.
Đối với chúng tôi thì kể cả phạm nhân hoặc là người thường.
Thì chúng tôi.
Đều dành tình cảm và chăm sóc cho bệnh nhân đều như thế.
Mặc dù bệnh viện trên này mới được thành lập, nhiều khó khăn.
Nhưng chúng tôi vẫn cố gắng hoàn thành tốt nhiệm vụ và được sự giúp đỡ.
Cũng như sự chăm sóc tinh thần rất lớn từ ban giám đốc bệnh viện.
Bộ quần áo.
Mà để đảm bảo cho bác sĩ đi vào điều trị nó rất kín và nóng.
Cho nên là mỗi bác sĩ thường làm không quá 3 tiếng đồng hồ trong bối cảnh thời tiết nóng như thế này.
Cho nên chính vì thế mà mỗi một kíp mà chỉ được bác sĩ chỉ vào và nhân viên y tế chỉ vào làm được 3 tiếng là đã rất là mệt rồi.
Ngoài việc căng thẳng trong điều trị về chuyên môn không.
Còn áp lực về cái chế độ.
Nắng nóng, bản thân cá nhân tôi thì cứ 2 ngày một lần tôi sẽ xuống các khu điều trị đó để tôi kiểm tra công việc.
Những ngày đầu khó khăn do chưa quen với môi trường làm việc cũng được các bác sĩ nhanh chóng vượt qua.
Họ đến với bệnh nhân bằng lời thề Hippocrates.
Hơn thế nữa, còn là phẩm chất đạo đức cách mạng của người chiến sĩ công an vì nhân dân phục vụ.
Lấy sức khỏe, sự hồi phục của bệnh nhân là niềm vui, là động lực.
Làm nên nét đẹp đặc trưng của màu áo blue xanh trên.
Tuyến đầu chống dịch.
Công an huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Đối với hai đối tượng Thi Thể Thao sinh năm 1982 và Lê Trọng Quý sinh năm 1989.
Đều trú tại thôn Phố Cũ, xã Vạn Linh, huyện Tri Lăng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào ngày 4 tháng 7, Thao và Quý sau khi đi ăn cơm uống rượu say.
Liền rủ nhau đi tiếp tế đồ ăn cho chị gái hiện đang cách ly tập trung.
Tại trường trung học cơ sở xã Vạn Linh, huyện Tri Lăng.
Đến nơi cả hai đối tượng đều không đeo khẩu trang, thấy cổng không khóa liền đạp chân mở cửa đi vào.
Các cán bộ đang làm việc, đang làm nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự tại khu cách ly đã nhắc nhở, đề nghị cả hai đeo khẩu trang.
Nhưng Thao và Quý có thái độ không hợp tác và xúc phạm bằng lời nói.
Sau đó hai đối tượng chặn giữ một đồng chí công an xã Vạn Linh và dùng tay đấm vào vùng gáy của đồng chí này.
Lực lượng chức năng ngay lập tức tiến hành tạm giữ hai đối tượng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau vừa tiến hành khởi tố vụ án hình sự.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người xảy ra tại xã An Xuyên, thành phố Cà Mau.
Theo báo cáo của cơ quan chức năng, chùm ca bệnh được phát hiện tại huyện Thới Bình và thành phố Cà Mau.
Mặc dù những người này ở hai địa điểm khác nhau nhưng cùng có mối quan hệ họ hàng với nhau.
Qua quá trình điều tra xác minh thu thập chứng cứ đã xác định vụ việc làm lây lan dịch bệnh covid mười chín.
Tại xã An Xuyên, thành phố Cà Mau.
Là hết sức nguy hiểm và nghiêm trọng.
Chính vì vậy, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Cà Mau đã tiến hành khởi tố vụ án.
Làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm nguy hiểm cho người và tiếp tục điều tra theo quy định của pháp luật.
Tính đến ngày 8 tháng 7, trên địa bàn tỉnh Cà Mau đã phát hiện 12 ca dương tính với covid.